Thực hiện nghị quyết 05 của tỉnh ủy Ninh Bình về phát triển kinh tế nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa ứng dụng công nghệ cao, hình thức sản xuất tiên tiến bền vững.
Thời gian qua, huyện ủy Nho Quan đã chủ trương thực hiện mô hình liên kết giữa nông dân với doanh nghiệp để phát huy hết tiềm năng, thế mạnh về đất đai, đưa nông nghiệp trở thành mũi nhọn phát triển kinh tế.
Trước đây, bà con thuộc các xã vùng đồi huyện Nho Quan chỉ trồng duy nhất một vụ lạc trên diện tích đất của gia đình, còn lại để chăn thả châu bò, thu nhập mang lại không đáng kể.
Kể từ khi huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện có chủ trương mời các doanh nghiệp trong tỉnh tới liên kết sản xuất trực tiếp với nông dân.
Thông qua hình thức doanh nghiệp trực tiếp ký hợp đồng thuê đất của nông dân trên tinh thần tự nguyện, kinh tế của địa phương đã có nhiều khởi sắc.
Ngoài số tiền thuê đất nhận được vào đầu vụ theo giá thóc tại thời điểm từ 70 kg thóc đến 120 kg thóc một năm trên một xào canh tác.
Người dân cho thuê đất còn được trở thành công nhân nông nghiệp khi làm việc cho doanh nghiệp trên chính mảnh đất của mình và hưởng lương theo ngày công lao động khoảng 120.000 đến 150.000 đồng một ngày.
Chủ trương tích tụ ruộng đất thì Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Văn Phương là đã động viên nhân dân là cho công ty thuê lại để công ty trồng cái cây dược liệu. Tổng thể cái đất hiện tại ở đây là công ty đang thầu của thôn Tiền Phong 1 là 10,06 ha. Bình quân hàng tháng thì là mỗi một người lao động.
Trong công ty thì cũng thu nhập từ 3 triệu đến 3,5 triệu trên một người. Qua một cái thời gian thì bà con cũng rất là thấy phấn khởi, mà doanh nghiệp vào thì chắc là cũng có cái.
Nguồn thu và đưa cái cây dược liệu của doanh nghiệp vào trồng trên cái đất chuyên màu. Vùng đất này nó được thừa hưởng một cái khí hậu của rừng Cúc Phương nên nó rất là phù hợp với lại những cái loại cây dược liệu bản địa.
Chúng tôi vẫn tự tin rằng là nếu mà tâm huyết và nếu mà hướng dẫn kỹ thuật sát sao thì thật sự là sản lượng nó về cái giá trị kinh tế ấy.
Một năm thì ví dụ như 1 hecta thì cũng chỉ được khoảng 150 đến 200 triệu, nhưng nếu như mà làm khéo thì có thể được gấp đôi là chuyện bình thường.
Trong quá trình triển khai mô hình, Ủy ban nhân dân huyện giữ vai trò trọng tài là cầu nối giữa doanh nghiệp.
Với nông dân thông qua hình thức doanh nghiệp trực tiếp ký hợp đồng thuê đất của nông dân với các điều khoản rõ ràng.
Bên cạnh đó, huyện Nho Quan cũng có nhiều cơ chế, chính sách hỗ trợ giúp doanh nghiệp giải quyết những khó khăn, vướng mắc nảy sinh trong quá trình thực hiện.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển, tạo ra lượng hàng hóa lớn đáp ứng nhu cầu thị trường.
Đến thời điểm này thì chúng tôi rất là ghi nhận là lãnh đạo tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Ủy ban nhân dân huyện Nho Quan và Ủy ban nhân dân xã Văn Phương rất là tạo điều kiện giúp đỡ chúng tôi trong cái việc tích tụ ruộng đất.
Tạo điều kiện tuyên truyền cho bà con.
Và cụ thể là ví dụ như là năm ngoái chúng tôi hạn hán rất nhiều là huyện cũng hỗ trợ kịp thời cho một cái hệ thống tưới bơm dã chiến tại chỗ.
Bên cạnh những kết quả khả quan mà mô hình liên kết này mang lại, phía doanh nghiệp cũng bày tỏ băn khoăn đối với đầu ra sản phẩm.
Hiện nay trên địa bàn vẫn chưa xây dựng được nhà máy sơ chế sau thu hoạch, tình trạng nhiều cây dược liệu bị hỏng vẫn còn diễn ra.
Ảnh hưởng đến chất lượng cũng như sản lượng bán ra.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân huyện Nho Quan đã có kế hoạch khắc phục vấn đề này để có thể nhân rộng mô hình trong thời gian tới.
Đối với doanh nghiệp trong quá trình sản xuất là sẽ được tạo điều kiện hỗ trợ nếu các anh có nhu cầu thuê mượn đất để xây dựng cái nhà sơ chế sản phẩm sau thu hoạch.
Cũng có hỗ trợ một phần về kinh phí để nâng cấp cái hạ tầng đối với những cái vùng mà được tích tụ mà điều kiện sản xuất khó khăn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi đang tập trung chỉ đạo đối với cái vùng đã có tích tụ thì sẽ mở rộng ra.
Và đối với những cái vùng khác thì căn cứ vào cái điều kiện của từng vùng miền sẽ kêu gọi và mời doanh nghiệp đến để tham gia sản xuất.
tính đến đầu tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Huyện Nho Quan đã cho các doanh nghiệp thuê hơn 200 hectare đất ở 8 xã gồm Văn Phương, Đồng Phong, Văn Phong, Yên Quang, Thạch Bình, Sơn Lai, Cúc Phương và Gia Lâm để trồng cây dược liệu như bạch chỉ, lương quy, nhung tác, cúc hoa vàng.
Sắp tới huyện sẽ phát triển vùng trồng bưởi da xanh ở xã Kỳ Phú, các loại nông sản có giá trị kinh tế cao ở xã Văn Phú.
Mô hình liên kết giữa doanh nghiệp và nông dân là hướng phát triển mới của kinh tế nông nghiệp ở huyện Nho Quan.
Bởi từ đây, nhiều diện tích bị hoang hóa do hạn hán được khôi phục thành vùng chuyên canh trù phú, giúp hàng chục nghìn hộ nông dân trên địa bàn cải thiện đời sống.